Đang đến thời kỳ thu hoạch, nhưng hàng trăm hecta hồ tiêu của người dân tỉnh Phú Yên bị thối rễ nhiễm bệnh, đồng loạt chết và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Vốn đầu tư lớn, bỗng dưng trắng tay, nhiều người dân ở hai vùng trồng tiêu trọng điểm của tỉnh, đó là huyện Tây Hòa và huyện núi Sông Hinh, lâm vào cảnh khó khăn nợ nần, khó có cơ hội tái đầu tư.
Nhiều ngày qua, gần 30 hộ gia đình ở xã Sông Hinh, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên đứng ngồi không yên vì cây tiêu tiếp tục chết khô do thối rễ và nhiễm bệnh chết nhanh, chết chậm.
Mặc dù người trồng đã dùng nhiều phương pháp và đủ loại thuốc để cứu tiêu nhưng gần như không mang lại kết quả.
Trung bình mỗi hộ ở đây trồng trên dưới 500 trụ tiêu, chi phí khoảng 250 triệu đồng. Các vườn tiêu giờ xác xơ, hoang tàn.

Theo người dân, mưa 4 tháng liên tiếp từ cuối năm 2016 làm các vườn ngập úng nặng.
Mặc dù ai cũng khai thông rãnh thoát nước, nhưng do mưa quá lớn khiến các gốc tiêu luôn trong tình trạng ngập sâu.
Sau Tết Nguyên đán, mưa có giảm nhưng tiêu bắt đầu có dấu hiệu bị bệnh, rũ lá và chết hàng loạt.
Riêng xã Sông Hinh có hơn 30 hectare, đến nay khoảng 10 hectare bị chết khô hoàn toàn.
Không chỉ trắng tay, người dân phải bỏ đất trống ít nhất 2 năm để cải tạo hoặc tìm cơ hội chuyển đổi cây trồng mưu sinh. Giờ thì chắc là bây giờ chưa có cái hướng nào cải thiện cả. Bây giờ.
nói chung cây tiêu chết thì cái bệnh tình của nó là xảy ra dưới gốc
Biện pháp thì thay đổi cây trồng trước khi cho bà con thì cái nó là tốt nhất. Nói chung cây tiêu chết thì cái bệnh tình của nó là xảy ra dưới gốc, do đó mà trong mùa mưa kéo dài thì hiện tượng chết là ít thấy, do đó mà không có chuẩn bị phòng trừ được.
Sau khi mưa ngớt thì hiện tượng chết nó xảy ra.
Đối với Ủy ban nhân xã thì cũng có báo cáo với phòng nông nghiệp cũng như là trạm bảo vệ thực vật.
Có hướng, có biện pháp sau này cho các hộ trồng tiêu thay đổi, chuyển đổi cây trồng trong cái năm 2017 này.
Khoảng 3 năm trở lại đây, hồ tiêu giá cao và hiện đang ở mức khoảng 150.000 đồng một kg khô.
Khiến nhiều nông dân mở rộng diện tích tự phát dẫn đến phá vỡ quy hoạch.
Chủ yếu là ở các huyện Tây Hòa và Sông Hinh với diện tích 417 ha, chiếm gần 50% diện tích toàn tỉnh.
Theo quyết định 1442 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phê duyệt quy hoạch phát triển ngành hồ tiêu Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Thì đến năm 2020 cả nước ổn định 50.000 hectare, nhưng hiện đã trên 60.000 hectare.
Riêng tỉnh Phú Yên được phân bổ 400 héc ta, đến nay cũng tăng lên hơn 800 héc ta.
Trong đó đã có ít nhất trên 100 hectare chết hoàn toàn.
Chủ yếu là trồng vùng ngoài quy hoạch, không bảo đảm an toàn khi thời tiết khắc nghiệt và sâu bệnh.
Nông dân thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.